Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 1820 về việc xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt đợt 9 năm 2000.
Theo đó, có 11 di tích được xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt, trong đó có di tích nhà đầy Buôn Ma Thuột tại tỉnh Đắk Lắk.
Nhà đày Buôn Ma Thuột do thực dân Pháp dựng từ năm 1930 với nhiệm vụ thực hiện chính sách đàn áp khủng bố của thực dân Pháp ở Đông Dương.
Cùng được xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt trong đợt này còn có di tích kiến trúc nghệ thuật chùa Thái Lạc, tỉnh Hưng Yên.
Di tích kiến trúc nghệ thuật đền thờ Lê Hoàn, tỉnh Thanh Hóa.
Di tích kiến trúc nghệ thuật Đình Tường Phiêu, thành phố Hà Nội.
Danh thắng Ngũ Hành Sơn Đà Nẵng.
Di tích kiến trúc nghệ thuật Đình Thổ Tang, tỉnh Vĩnh Phúc.
Di tích kiến trúc nghệ thuật Đình So, thành phố Hà Nội.
Di tích lịch sử Gò Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Di tích nghệ thuật Tháp Nhạn, tỉnh Phú Yên.
Di tích lịch sử đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Kon Tum, Bình Phước.